Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia là một tổ chức thành viên tích cực của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, có vai trò rất lớn trong sự phát triển quan hệ giữa nhân dân Việt Nam và Campuchia trong suốt nhiều năm qua. Ladies and gentlemen, the Vietnam Cambodia Friendship Association is an active member of the Vietnam Union of Friendship Organizations, which has played a crucial role in developing relations between the Vietnamese and Cambodian people for many years.
Hội cũng đã có những đóng góp đáng kể cho các hoạt động đối ngoại nhân dân giữa hai nước như tổ chức các hoạt động giao lưu, tăng cường quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Campuchia, cũng như tổ chức được những sự kiện quốc tế quan trọng.
hội cũng đã có những đóng góp đáng kể cho các hoạt động đối ngoại nhân dân giữa hai nước như tổ chức các hoạt động giao lưu tăng cường quan hệ hữu nghị giữa việt nam và campuchia cũng như tổ chức được những sự kiện quốc tế quan trọng
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị cùng gặp gỡ ông Vũ Mão, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia.
In Vietnam Stories today we will meet Mr. Vu Mao, Chairman of the Vietnam Cambodia Friendship Association.
Như thường lệ thì tiếp theo sẽ là tiểu mục Chuyện xa xứ và nhắn gửi quê nhà sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
As usual, following will be the section Far From Home and Postcards and Mail, which will wrap up our program today.
Trước tiên thì xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. First of all,
Please take a look at some of the important events that made the headlines over the past week. Nhận lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm hữu nghị chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 2.
Đây là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sau khi được Quốc hội Việt Nam bầu làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại cuộc hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch Lào Bunyang Vorachit.
Nhấn mạnh chuyến thăm nước ngoài đầu tiên trên cương vị Tổng Bí thư, Chủ tịch nước của đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Một lần nữa thể hiện sâu đậm mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt, gắn bó tin cậy.
Và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử mà nhân dân Lào anh em đã giành được qua 30 năm đổi mới.
Khẳng định sự ủng hộ mạnh mẽ và toàn diện đối với công cuộc đổi mới, bảo vệ và xây dựng đất nước Lào.
Sáng 26 tháng 2 tại Cung Hòa Bình, thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hội kiến Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Thủ tướng Hoàng gia Campuchia Samdech Hun Sen.
Thủ tướng Hun Sen bày tỏ vui mừng được đón Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thăm cấp nhà nước tới Campuchia.
Theo lời mời của quốc vương Norodom Sihamoni.
Khẳng định chuyến thăm có ý nghĩa lịch sử.
Là minh chứng sinh động cho mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Gắn bó lâu dài giữa hai đảng, hai chính phủ và nhân dân hai nước.
Mở ra một giai đoạn mới cho quan hệ Việt Nam Campuchia.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhiệt liệt chúc mừng những thành tiệu to lớn trong công cuộc xây dựng, bảo vệ, tái thiết và phát triển đất nước Campuchia.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc củng cố, tăng cường quan hệ với Vương quốc Campuchia.
Và Đảng Nhân dân Campuchia ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, ổn định, bền vững.
Nhân dịp này, hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Campuchia.
Ngày 26 tháng 2, hai nhà lãnh đạo Bắc Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Donald Trump đã lần lượt tới Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh Triều Tiên Hoa Kỳ.
Diễn ra tại Hà Nội trong 2 ngày 27 và 28 tháng 2.
Đây là một trong những dấu ấn quan trọng thể hiện vị thế của Hà Nội, Việt Nam, một thành phố vì hòa bình.
Có khoảng 3.000 phóng viên của các hãng truyền thông báo chí trên toàn thế giới đến Việt Nam để ghi hình, đưa tin về sự kiện.
Bên cạnh đó là những mặt đời sống xã hội, văn hóa và du lịch của Hà Nội, Việt Nam.
Trong dịp này, Tổng thống Donald Trump đã có cuộc hội kiến với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và cuộc hội kiến với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại cuộc hội đàm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chào mừng Tổng thống Donald Trump và đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ thăm Việt Nam.
Hoan nghênh Hoa Kỳ và Triều Tiên đã chọn Việt Nam làm địa điểm diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ hai.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng trước sự phát triển tích cực và toàn diện của quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ thời gian qua.
Góp phần đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Tổng thống Donald Trump bày tỏ cảm ơn Việt Nam đã hỗ trợ rất chú đáo cho cuộc gặp thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên, mặc dù thời gian gấp rút.
Khẳng định Hoa Kỳ coi trọng quan hệ đối tác toàn diện với Việt Nam cũng như vai trò của Việt Nam trong khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương.
Các nhà lãnh đạo hai nước đã thảo luận về những phương hướng để thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước, nhất là về thương mại và đầu tư.
Ngay sau cuộc hội đàm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chứng kiến lễ ký một số thỏa thuận hợp tác kinh tế quan trọng, tổng trị giá khoảng 21 tỷ đô la Mỹ.
Chiều ngày 27 tháng 2 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp lãnh đạo tập đoàn Boeing.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng về sự hợp tác giữa Boeing với hãng hàng không Việt Nam.
Thủ tướng cho biết, vừa có cuộc hội đàm thành công với Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump, Thủ tướng cảm ơn Boeing đã hợp tác lâu dài với Việt Nam trong nhiều năm qua.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Chủ tịch Tập đoàn HSBC Mark Tucker.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, Chính phủ Việt Nam bảo đảm giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, nhất là đảm bảo ổn định chính sách tiền tệ.
Thủ tướng mong muốn HSBC mở rộng, phát triển thêm các lĩnh vực kinh doanh mới ở Việt Nam, thúc đẩy các nhà đầu tư Anh và các nước khác tăng cường đầu tư vào Việt Nam.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua. That's the end of the notable news.
Và sau đây thì xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ ông Vũ Mão, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. Vietnam.
Stories will now begin. Let's meet Chairman of the Vietnam Cambodia Friendship Association, Mr. Vu Mao. Ông Vũ Mão, sinh năm 1939, là một chính khách, nhà thơ, nhạc sĩ Việt Nam.
Ông hiện là Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Ông từng giữ các chức vụ như Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh từ năm 1982 đến năm 1987.
Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội và Hội đồng Nhà nước từ năm 19.
Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội từ năm 1992 đến năm 2002, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội từ năm 2002 đến năm 2007, Ủy viên Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Các khóa 5, 6, 7, 8, 9 từ năm 1982 đến năm 2006, Ủy viên Ban Thường vụ Quốc hội các khóa 9, 10, 11, Ủy viên Ủy ban sửa đổi Hiến pháp năm 1992. Và lời đầu tiên xin được trân trọng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân. Và

Với cái cương vị là chủ tịch hội thì điều gì đặc biệt trong cái quá trình công tác của mình, ông có thể chia sẻ với khán giả của truyền hình nhân dân không?
Trước hết là chúng ta phải xác định là cái đối ngoại nhân dân nó có chức năng, nhiệm vụ gì.
Thì rõ ràng là chúng ta phải quan hệ với bạn.
Thì chúng tôi giữ một cái mối quan hệ thường xuyên, chặt chẽ với Hội Hữu nghị Campuchia Việt Nam.
Nhưng mà thực ra đó thì nó cũng có một cái thời kỳ rất gam go của cái thập niên 90 đó.
Từ năm 92, 93 cho đến năm 2000 á, tổ chức hữu nghị của Campuchia Việt Nam là không còn nữa.
Thế mà hoạt động mà không có đối tác thì khó lắm.
Nhưng mà ở giai đoạn đó thì cũng may là tôi lại là chủ nhiệm văn phòng Quốc hội và đồng thời là chủ tịch của nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Cho nên thông qua.
Cái hình thức là nghị sĩ, nghị viện.
Tôi giữ cái mối quan hệ với chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Campuchia Việt Nam do bà Mesmon.
Ủy viên thường vụ, ủy viên Bộ Chính trị đấy của Đảng Nhân dân Campuchia.
Thì cái thời kỳ đó mình quan hệ bằng cái con đường đó.
Nhưng mà sau đó thì khi tổ chức Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam được khôi phục đó.
Thì chúng tôi lại tiếp tục hoạt động.
Chúng tôi cũng đẩy mạnh cái hoạt động ở trong nước chúng ta.
Là chúng tôi lập ra các hội.
Không chỉ là Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia của các tỉnh, các địa phương.
Mà còn Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia của các quân đoàn, của các mặt trận.
Thì đấy là cái hoạt động trong nước thứ nhất.
Cái hoạt động trong nước thứ hai là bây giờ đồng bào Khmer.
Thì cũng có một cái nguồn gốc dân tộc với người Khmer bên Campuchia.
Những cái gì tác động tốt xấu với người Campuchia, người Khmer Nam Bộ chúng ta.
Thì có tác động qua bên kia.
Cho nên có thể nói là cái phạm vi hoạt động.
Của Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia, nhiệt tâm hết lòng.
Thì có thể nói là nó một cái phạm vi rất là rộng, rất sâu sắc, rất to lớn.
Được biết thì ông Vũ Mão thì cũng có 36 năm công tác trong hội.
Vậy trong cái quá trình thời gian đó thì rõ ràng là những cái chuyến công tác thì cũng sẽ rất là nhiều.
Và chắc chắn có một chuyến công tác nào đó để lại cho ông một cái ấn tượng.
Và một cái kỷ niệm mà đến giờ này ông không thể quên và có thể chia sẻ với chúng tôi được không?

Thời kỳ mà chúng ta giúp Campuchia tiêu diệt tập đoàn Pol Pot Ieng Sary đó.
Thì quân đội ta bên đó rất đông.
Khi đó, thời kỳ đó tôi là bí thư thứ nhất Trung đoàn.
Mà Thủ tướng Hun Sen bây giờ là chủ tịch đầu tiên của thanh niên cứu nước Campuchia.
Tôi giúp đỡ dìu dắt.
Cho nên bây giờ mỗi lần gặp Thủ tướng Hun Sen thì luôn luôn là nói cái tình nghĩa kết nghĩa anh em.
Thủ tướng Hun Sen nhận là em, tôi là anh.
Nó thân tình thế.
Cho nên mỗi lần sang đó.
Thì có một số nhiệm vụ quan hệ với phía bạn.
Xây dựng, giúp bạn xây dựng cái tổ chức thanh niên.
Thứ hai đó, tôi cũng có cái cơ hội làm việc với phía bạn.
Và cũng được tiếp xúc gặp gỡ với nhiều các vị lãnh đạo của Campuchia.
Thì cái kỷ niệm rất sâu sắc là vào hai năm 26 đó.
Tức là cách đây 12 năm.
Khi đó là quốc vương Sihanouk trị vì đất nước.
Thì có tiếp đoàn đại biểu Quốc hội chúng tôi.
Và hôm đó mở một cái quốc yến ở trong hoàng cung.
Chiêu đãi đoàn Quốc hội Việt Nam.
Thì tôi được ngồi cạnh quốc vương Sihanouk.
Ông nói rất nhiều chuyện.
Rất là sâu sắc, rất là thân tình.
Đặc biệt ông kể lại cái chuyến trở về Campuchia năm 1900.
Được chúng ta tạo điều kiện.
Ông đi từ Hà Nội.
Rồi vào Trường Sơn.
Vượt qua cái dải Trường Sơn.
Về đất mẹ Campuchia.
Chuyến đi vô cùng gian khó.
Một chuyến đi mà ông.
Được các chiến sĩ của Việt Nam bảo vệ rất chu đáo.
Và nhiều chiến sĩ Việt Nam đã hy sinh.
Trong cái thời gian đó để bảo vệ ông.
Có trường hợp là nằm đè lên để bảo vệ.
Ông đó và vợ ông là bà Hoàng Monique.
Sống được nhưng chiến sĩ của chúng ta thì chết.
Những cái đó nó.
Ấn tượng sâu sắc với ông bà.
Và quốc vương Sihanouk thì có nói với tôi là.
Bà Quốc vương.
Bà vợ của ông đó.
Bà Hoàng Monique đấy.
Viết tới ba cuốn nhật ký.
Về hành trình chuyến đi vượt Trường Sơn.
Rất sâu sắc, rất hay.
Nói lên cái tình cảm sâu sắc.
Và mỗi lần.
Bây giờ gặp quốc vương Sihamoni, con của.
Quốc vương Sihanouk đấy.
Thì tôi vẫn thường nói là.
Ngài nên xin với mẹ.
Hoàn chỉnh ba cái cuốn nhật ký đó.
Và xuất bản ở Campuchia.
Rồi xuất bản ở Việt Nam.
Dịch ra tiếng Việt xuất bản Việt Nam.
Thì cái đó nó là một cái.
Nhân chính sống vô cùng.
Nói lên cái tình hữu nghị.
Đặc biệt của.
Hai nước chúng ta.
Trong cái đêm quốc yến đó đó.
Thì quốc vương làm.
Là vua nhưng mà đồng thời là.
Là một nhà văn hóa.
Ông là diễn viên điện ảnh.
Ông là nhạc sĩ.
Ông sáng tác bài hát.
Thì ông cũng biết tôi là.
Người cũng là.
Yêu văn hóa văn nghệ.
Cũng sáng tác bài hát.
Thế ông mới hỏi tôi là.
Tôi biết ngài có bài hát.
Biết về Campuchia chúng tôi.
Tôi có được.
Mọi người giới thiệu.
Ngài có thể.
Hát cho tôi nghe được không?
Thế tôi rất phấn khởi.
Bởi vì mình cũng đã chuẩn bị sẵn.
Cái bài hát đó.
Ở trong túi rồi.
Thế đưa cho quốc vương.
Đây là Quốc vương bảo.
Đưa cho dàn nhạc của Hoàng cung.
Cái bài hát này có được.
Khi cái dàn nhạc nổi.
Cái bài hát đó lên. Thì cô nghe xong cô.
Tôi nghe thích.
Nó dịu dàng.
Nó êm ái.
Nó tha thiết.
Thế ngài có thể hát được.
Cái bài hát đó không?
Thì tôi bảo.
Thế là tôi hát.
Hoàng cung đệm.
Bài hát đó.
Cái bài hát đó.
Như thế này.
Tonle Sap.
Dòng Mekong Phnom Penh.
Qua bao nắng mưa.
Qua bao buồn vui.
Đã qua rồi.
Dưới ánh trăng.
Trong màu tím.
Đấy là cái bài hát.
rất là thích

Rất là thích.
Và yêu cầu tôi hát lại tới 3 lần.
Cũng gần 30 năm rồi.
Ngồi bên cái dòng sông.
Mà xuống một cái đoạn nữa.
Chia thành hai nhánh.
Chảy về Việt Nam.
Một cái đêm trăng thơ mộng.
Thì tôi viết cái bài hát này.
Theo cảm nhận của tôi.
Có thể là.
Thời còn trẻ.
Nếu như mà.
Cất tiếng giọng ca.
Thì chắc chắn là.
Cũng rất là nhiều cô gái có thể theo, đúng không ạ? Có một điều mà tôi cũng đang thắc mắc là 36 năm gắn bó với hội.
Thì điều gì?
Để lại cho.
Cái điều đặc biệt.
Và có thể.
Làm trong.
Gắn bó lâu đến thế.
Xuất phát của tôi là.
Làm cán bộ khoa học kỹ thuật.
Tôi dạy ở trường Đại học Thủy Lợi.
Nhưng sau đó.
Do yêu cầu công tác.
Tôi chuyển sang.
Công tác chính trị.
Tôi cũng có một cái thời gian.
Thời niên thiếu đó.
Làm liên lạc ở quân giới.
Liên lạc cho bác Trần Đại Nghĩa.
Số các đồng chí.
Lãnh đạo đấy. Cái môi trường rất tốt để mình trưởng thành, học hỏi được đạo đức, tư cách.
Là những cái người.
Được đào tạo ngày xưa đấy.
Hướng đạo sinh.
Chúng tôi có điều kiện.
Thiếu sinh quân.
Thưa anh Quân.
Thì lớp chúng tôi.
Thời kỳ đó.
Thì năm nay.
Cũng là 80 trở lên cả rồi.
Bạn học của chúng tôi.
Là như là.
Phó Thủ tướng Vũ Khoan.
Rồi nhà văn.
Đây lớp.
Sinh quân của chúng tôi.
Được đào tạo học hành.
Rất toàn diện.
Nó là cái khởi nguồn.
Cho mình và mình cũng có một.
Mà sau này.
Có thể nói là.
Làm chính trị đó.
Nhưng mà vẫn.
Bởi vì cái đó.
Thấm đẫm thêm cho cái tâm hồn của mình.
Có một cái tâm hồn.
Cho cái công việc.
Lãnh đạo của mình.
Đam mê say sưa.
Nó là cái bản tính của tôi rồi.
Bất cứ công việc gì.
Mình cũng hết lòng.
Mà mình cố gắng hoàn thành.
Trách nhiệm của mình.
Với đất nước ấy.
Thì mình thấy là.
Cái quan hệ.
Là một cái quan hệ.
Rất là quan trọng.
Mà phải vun đắp.
Hội hữu nghị.
Đã đóng góp.
Rất là nhiều.
Trong cái mối quan hệ.
Trong năm 2018.
Hội đã có những hoạt động nào?
Nổi bật thưa ông?
Có mấy cái hoạt động nổi bật nha. Thứ nhất.
Tức là chúng tôi phát triển mạnh cái phong trào gọi là ươm mầm hữu nghị.
Đào tạo lớp trẻ.
Ở cái lớp trước đó.
Cũng có thời gian.
Đi học nước ngoài.
Mình học ở nước ngoài.
Những cái năm tháng đó.
Là cái năm.
Rất là quý giá.
Học kiến thức.
Cũng là những năm tháng.
cái học trong nhà trường
Thì cũng có một cái.
Quan hệ xã hội.
Tạo điều kiện.
Để tiếp xúc với nhân dân gắn.
Bó, cho nên là những cái tình cảm của những lưu học sinh Việt Nam.
Ở các nước đó.
Đến khi về nước.
Vẫn còn rất sâu sắc.
Và ai cũng thường nói.
Đây là cái.
Là quê hương.
Thứ hai của mình.
Từ cái nghĩ.
Từ như vậy.
Nghĩ từ mình như vậy.
Thì tôi nghĩ là.
Các lưu học sinh của Campuchia.
Sang học ở Việt Nam đó.
Thì sau này.
Khi họ trở về nước.
Họ cũng nghĩ như vậy thôi.
Có một cái quan hệ tốt.
Có một cái gì đó.
Trong trái tim họ.
Những cái ấn tượng tốt.
Nó sẽ còn mãi mãi.
Và tiếp tục được nhân lên.
Chúng tôi có tổ chức phong trào.
Các cháu lưu học sinh Campuchia.
Rồi các gia đình.
Chúng ta nhận các cháu.
Là con nuôi.
Về với nhau.
Thiếu thốn tí.
Để ăn bữa cơm.
Trao đổi lịch sử hai nước.
Dẫn đi nơi này.
Để hiểu biết về lịch sử Việt Nam thêm.
Thì cái đó rất sâu sắc cái phong trào đó.
Rất có ý nghĩa. Và lãnh đạo của Campuchia cũng rất hoan nghênh. Và các
Đồng chí lãnh đạo Việt Nam cũng rất hoan nghênh cái phong trào đó. Có một hoạt động.
Rất có ý nghĩa.
Do cái hoàn cảnh đất nước.
Của hai nước.
55 đó.
Có hàng nghìn.
Cách mạng Campuchia.
Được tập kết ra ngoài Bắc.
Thế bây giờ.
Hiện nay đó.
Và xung quanh Hà Nội miền Bắc đó.
Nói là cháu là.
Nhưng thực ra.
Bố là người Campuchia.
Về nước chiến đấu.
Đa số là.
Còn mẹ là người Việt Nam.
Thế gần đây.
Chúng tôi tổ chức.
Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Của những người con.
Của người cha là Campuchia.
Mẹ là Việt Nam.
Và cảm ơn.
Những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa ông Vũ Mão.
Là trong trường quay.
Ngày hôm nay của chúng tôi.
Thì còn có cả.
Những bạn sinh viên đến.
Từ rất nhiều trường đại học.
Ở Hà Nội nữa.
Cũng muốn đặt.
Một vài câu hỏi nào đó.
Ở trong này.
Thì có bạn sinh viên nào?
Muốn đặt câu hỏi.
Bác Vũ Mão không ạ?
Cháu xin chào.
Bác Vũ Mão.
Cháu là Lưu Ly Dung.
Sinh viên trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Cháu từng được biết là.
Bác đã được.
Người sáng tác.
Nhiều ca khúc.
Địa danh trên thế giới.
Bác có thể.
Một ca khúc nào đó.
Một đoạn ca khúc.
Bác đã sáng tác được không ạ?
Tôi xin trả lời.
Cái câu hỏi này.
Cách đây độ.
Hơn nửa năm đó.
Thì tôi có.
Kỷ lục gia.
Các bài hát.
Cho các địa danh.
Trên thế giới.
Thì thực ra.
Cũng gần 70 bài.
Và đưa thành một quyển.
Là 64 bài.
Viết được như vậy.
Có nhiều điều kiện.
Tham gia công tác.
Cũng có ý thức nữa.
Mỗi lần đi.
Thì đều viết thơ.
Và cái nhạc.
Thì tác động nó nhanh hơn. Và cũng một số.
Thí dụ như là.
Cái lần mà.
89.
Quốc hội Việt Nam.
Thì gồm có.
Bà Nguyễn Thị Bình.
Anh Phan Quang.
Hội Nhà báo Việt Nam.
Có ba người thôi.
Thì tôi có viết cái bài là.
Từ Paris nhớ về Hà Nội.
Trong cái buổi mà.
Đối ngoại.
Ủy ban đối ngoại.
Tanh đấy, trước đấy là tổng thống đấy.
Nhưng sau làm.
Chủ tịch của.
Ủy ban đối ngoại.
Mọi người đề nghị.
Tôi hát cái bài.
Từ Paris nhá về Hà Nội.
Rất là cảm động.
Nó như thế này.
Tôi đến Paris.
Một ngày mùa xuân.
Muốn bông hoa tươi.
Tôi đến Paris.
Dòng sông Sen.
Nhớ về Hà Nội.
Hà Nội ơi.
Là bài ca.
Khi hát xong đó.
Tôi có giải thích.
Cái câu cuối.
Là bài ca.
Chúng ta là kẻ thù của nhau.
Chúng ta là bạn.
Và chúng ta cùng nhìn về tương lai.
Ông cảm động.
Cũng ứa nước mắt.
Mà đấy là một cái nhân văn.
Đây là cái rất tuyệt vời.
Ví dụ như vậy chẳng hạn.
Còn đi đến mỗi nước.
Thì tôi đều biết.
Cái bài hát.
Để mà nói lên cái tình hữu nghị.
Hoặc là ca ngợi đất nước của họ.
Đất nước họ giàu có.
Chúng ta phải học hỏi.
Thí dụ như là đến Tokyo.
Thì tôi viết cái bài.
Mùa thu Tokyo.
vào năm một nghìn chín trăm chín mươi
Mình ca ngợi họ.
Mùa thu Tokyo.
Ánh nắng chan hòa.
Nhộn nhịp đông vui.
Tràn dâng sức sống.
Mỗi con người.
Là một bông hoa.
Thành phố là một vườn hoa.
Vang tiếng chim.

Tốt.
Thành phố.
Nguy nga.

Niềm tin.
Và ông.
nhiềm tin hy vọng
Bài hát bay xa.
Vang trong con tim ta.
Bài ca thiết tha.
Tôi cũng đã được mời hát trước quốc hội của họ nghe.
Đi nước nào cũng vậy.
Bây giờ chúng ta đang nhấn mạnh tới.
Đó. Tất nhiên mình làm.

Tài năng, rất sâu sắc, nhưng mà bằng cái tấm lòng.
Nó cũng rất có hiệu quả.

Phải các bạn sinh viên. Còn bạn sinh viên nào muốn?
Đặt câu hỏi cho bác Vũ Mão không? Mời bạn trai. Chào cho bác ạ, cháu tên là Nguyễn Thành Long, hiện đang là sinh viên trường Đại học Công nghệ Bưu chính Viễn thông ạ.
Cháu có câu hỏi là trong thời gian tới hội có những hoạt động gì để thúc đẩy giao lưu văn hóa giữa sinh viên Việt Nam và sinh viên Campuchia ạ?
Cháu cảm ơn.
Một câu hỏi rất là thú vị.
Đúng là cái giao lưu văn hóa để phát huy cái truyền thống văn hóa của mỗi nước và học tập lẫn nhau, cái đó rất quan trọng.
Thời gian vừa qua thì tôi cũng vẫn cứ trăn trở.
Về vấn đề này thì tôi vẫn nhắc nhở, vẫn góp ý với các đồng chí là nên coi trọng cái giao lưu văn hóa, cái truyền thông văn hóa để chúng ta hiểu nhau thêm.
Thế còn trong cái hoạt động trong lĩnh vực văn hóa đó thì tôi có lần tôi làm với Bộ trưởng Bộ Giáo dục rồi Bộ trưởng Bộ Văn hóa ở Campuchia đó.
Thì tôi đề nghị tức là làm sao các trường đại học của Campuchia đóng ở Phnom Penh đó.
Với các trường đại học đóng ở thành phố Hồ Chí Minh đó.
Nên có cái giao lưu hoặc mùa hè đó, có gặp gỡ nhau giao lưu văn hóa thể thao.
Cái đó là rất là cần thiết.
Vâng, và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn ông với những chia sẻ và cũng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Và xin được kính chúc cho Hội Hữu nghị Việt Nam Campuchia càng ngày càng lớn mạnh hơn nữa.
Xin cảm ơn.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ.
Gia đình chị Phạm Sen, anh Kim Myung Suk đã có nhiều năm sinh sống ở Việt Nam.
Vào mỗi dịp cuối tuần, không vướng bận công việc nên anh chị muốn bày biện và dọn dẹp lại ngôi nhà làm sao cho có cả nét văn hóa Hàn Quốc và Việt Nam.
Cùng nhau mua sắm đồ trang trí, trang hoàng cho ngôi nhà.
Mua sắm thực phẩm để nấu các món ăn truyền thống được tất cả các thành viên trong gia đình cùng nhau thực hiện.
Giao thoa hai nền văn hóa Việt Nam Hàn Quốc đã mang đến nhiều điều thú vị cho gia đình chị Sen và anh Kim.
Tôi có vợ là người Việt Nam, các con ở Việt Nam nên tôi coi đây là quê hương thứ hai của mình.
Người Hàn Quốc và người Việt Nam có nhiều điểm chung, đó là đều coi trọng tình nghĩa giữa người với người và hướng về gia đình.
Không chỉ sinh sống hạnh phúc cùng nhau, anh Kim chị Sen còn cùng làm việc trong lĩnh vực du lịch lữ hành.
Những năm gần đây, nhiều người Việt Nam đã làm ăn sinh sống ổn định tại Hàn Quốc.
Cùng với đó, hàng vạn người Hàn Quốc đã đầu tư, làm ăn sinh sống ổn định tại Việt Nam.
Sự giao thoa kinh tế văn hóa đã góp phần đưa mối quan hệ Việt Nam Hàn Quốc ngày càng bền chặt.
Minh chứng rõ nét nhất là tại gia đình chị Sen anh Kim, gia đình có ba thế hệ cùng nhau sinh sống trong không khí luôn rộn vang tiếng cười.
Đối với lại gia đình thì hiện tại là có ba thế hệ sống, thì nói chung là gia đình cũng ngoài ông bà rồi các cháu thì cũng giáo dục cho các cháu có những cái tiếp thu và giữ gìn và phát huy được những cái nét văn hóa của hai dân tộc.
Những gia đình Việt Nam Hàn Quốc là minh chứng cho sự hòa hợp và giao thoa các nền văn hóa Việt Nam và bạn bè quốc tế.
Trong thời đại hội nhập, phát triển, sự giao thoa văn hóa kinh tế.
Sẽ góp phần quảng bá hình ảnh Việt Nam ra quốc tế, cũng như đưa những nét văn hóa đa dạng phong phú của nhiều nước trên thế giới đến với Việt Nam.
Hanoi overall, I love this city. I love this city. People are very friendly. This is my first time here, and I really, I mean.
nó là một thành phố rất thú vị và một thành phố rất thú vị
tôi mong tôi có thể đến đây
tôi mong tôi có thời gian để đến đây nhưng tôi chắc chắn là tôi muốn quay lại
vì vậy người ta rất thú vị và nhìn như đây là một trường hợp rất lớn cho hà nội và việt nam
đây là một trường hợp và người ta đã chuẩn bị cho nó
vì vậy tôi rất thích nó và thức ăn rất tốt
Hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo. Goodbye and see you again next week.